Tỉnh Quảng Trị đã tới dâng hương, dâng hoa tại di tích thành cổ Quảng Trị.
Chuyến dâng hương đúng vào dịp ngày giỗ chung 16 tháng 9 hàng năm.
Dành cho các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh tại địa danh lịch sử này.
Trong không khí trang nghiêm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đã xúc động dâng hương dâng hoa.
Tại đài tưởng niệm, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với các anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Trong cuộc kháng chiến của nhân dân Việt Nam chống đế quốc Mỹ xâm lược.
Quảng Trị là địa bàn đặc biệt quan trọng, là nơi diễn ra những trận đánh dữ dội nhất.
Mà điển hình là cuộc chiến đấu 81 ngày đêm bảo vệ thành cổ Quảng Trị.
Cuộc chiến bảo vệ thành cổ Quảng Trị đã góp một phần quan trọng vào thắng lợi.
Trên bàn hội nghị Paris, tạo đà cho công cuộc giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Đây còn được xem như là thiên sử vàng của dân tộc Việt Nam trong thế kỷ XX.
Được viết tiếp bằng chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Thưa quý vị, cũng trong ngày hôm nay, nhân chuyến làm việc tại Quảng Trị.
Thủ tướng Chính phủ cùng đoàn công tác đã đến thăm hỏi các gia đình chính sách.
Gia đình có công với cách mạng trên địa bàn tỉnh.
Đến thăm di tích thành cổ Quảng Trị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Cùng các thành viên trong đoàn dành một phút mặc niệm để tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh trong cuộc chiến đấu 81 ngày đêm bảo vệ thành cổ và thị xã Quảng Trị.
Cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm gia đình.
Mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Hồng, 94 tuổi, ở khu phố 9, phường 1, thành phố Đông Hà.
Thăm gia đình ông Lê Đình Bá, 102 tuổi, ở khu phố 2, phường 5, thành phố Đông Hà.
Là cán bộ lão thành cách mạng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với những đóng góp.
Hy sinh to lớn của gia đình liệt sĩ, thương bệnh binh, người có công với cách mạng.
Trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập cho dân tộc.
Thủ tướng yêu cầu chính quyền địa phương tiếp tục quan tâm đến các gia đình chính sách.
Đặc biệt là mẹ Việt Nam anh hùng, cán bộ lão thành cách mạng và các thương bệnh binh.
Đồng thời khẳng định Đảng, Nhà nước, nhân dân luôn ghi nhớ công ơn của các anh hùng liệt sĩ.
Và luôn quan tâm chăm lo gia đình người có công với cách mạng.
Thông tin mới nhất về dự án đường sắt đô thị Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ vừa ký ban hành nghị quyết phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 8 năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, đối với các dự án hạ tầng giao thông.
Chính phủ yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chịu trách nhiệm chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ.
Bị triển khai các dự án hạ tầng giao thông trọng điểm.
Trong đó có tuyến đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông.
Đối với dự án đường sắt đô thị Hà Nội tuyến Cát Linh Hà Đông.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải chịu trách nhiệm báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 30 tháng 9.
Về tiến độ chạy thử và đưa vào sử dụng theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ cũng phải chủ động biện pháp xử lý rứt điểm theo thẩm quyền.
Hoặc đề xuất cấp có thẩm quyền xử lý nếu vượt thẩm quyền.
Không để tình trạng chậm trễ kéo dài gây mất lòng tin trong nhân dân.
Đối với dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Chịu trách nhiệm về nhiệm vụ của Hội đồng thẩm định nhà nước.
Khẩn trương thẩm định báo cáo nghiên cứu khả thi dự án.
Bảo đảm tiến độ trình Quốc hội khóa 14 tại kỳ họp thứ 8.
Ngày hôm nay tại thành phố Buôn Ma Thuột, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng cùng đoàn công tác của Chính phủ.
Đã làm việc với tỉnh Đắk Lắc về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh 9 tháng đầu năm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao kết quả đạt được.
Trong phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh của tỉnh Đắk Lắk.
Trong 9 tháng đầu năm.
Phó Thủ tướng yêu cầu Đắk Lắc phải tập trung quyết liệt các giải pháp.
Để hoàn thành các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Và thực hiện có hiệu quả các nghị quyết của Trung ương.
Trong đó tập trung đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Đẩy mạnh thu ngân sách nhà nước, tiếp tục cải thiện mạnh mẽ hơn nữa.
Môi trường đầu tư kinh doanh, cải cách thủ tục hành chính.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi để kêu gọi doanh nghiệp đầu tư.
Đối với việc thực hiện nghị quyết 30 của Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng đề nghị tỉnh Đắk Lắc tiếp tục đẩy nhanh việc sắp xếp đổi mới.
Phát triển các công ty lâm nghiệp, trong đó tập trung diện tích đất thu hồi.
Chuyển giao về cho địa phương quản lý, giải quyết tình trạng lấn chiếm.
Tranh chấp đất lâm nghiệp.
Thưa quý vị, trái với kỳ vọng về việc thu hút nhiều hơn vốn đầu tư nước ngoài.
Thực tế trong tháng 8 vừa qua, vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam có xu hướng sụt giảm.
Bên cạnh đó, số lượng dự án FDI quy mô nhỏ ngày càng nhiều.
Điều này đặt ra không ít thách thức đối với triển vọng thu hút FDI của cả năm 2019.
Tháng đầu năm nay, Việt Nam chỉ thu hút được gần 23 tỷ đô la Mỹ vốn đăng ký đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Giảm 7,1% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, vốn đăng ký mới giảm 32,3%, vốn đăng ký tăng thêm giảm 29,6%. Cái môi trường kinh doanh đang dịch chuyển thì Việt Nam là một cái điểm đến. Tất nhiên không phải là điểm.
Duy nhất. Thế thì người ta sẽ lựa chọn. Cái điều của Việt Nam cần ấy là làm sao được thu hút, tiếp tục thu hút dòng vốn FDI nhưng với chất lượng cao và hòa nhập với những phát triển chính của nhân loại, của khu vực.
Ngoài ra, xu hướng dự án FDI thu hút quy mô ngày càng nhỏ.
Trung bình 8 tháng đầu năm 2019, mỗi dự án chỉ đạt khoảng 3,7 triệu usd.
Tuy nhiên, theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, đây là những tín hiệu không đáng lo.
Điều đáng quan tâm hơn cả chính là vốn FDI thực hiện đạt 11,96 tỷ usd.
Tăng 6,3% so với cùng kỳ năm ngoái.

Các dự án dịch vụ vào chúng ta thì cũng tốt.

Các chuyên gia cho rằng để đánh giá đúng xu hướng và bản chất của các dự án FDI.
Cần xem xét trong cả một giai đoạn.
Bên cạnh việc chọn lọc dự án.
Việt Nam cũng cần tích cực cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Để luôn là điểm đến của các nhà đầu tư có chất lượng.
Trong bối cảnh cạnh tranh về thu hút vốn FDI trong khu vực ngày càng gay gắt.
Thưa quý vị, gạo Việt Nam xuất khẩu sang thị trường Philippines đã tăng mạnh hơn.
Do quốc gia này đã dỡ bỏ hạn ngạch đối với mặt hàng gạo kể từ đầu năm nay.
Song tuy tăng đột biến về lượng nhưng xét về giá trị.
Thì người trực tiếp sản xuất lúa gạo trong nước lại không được hưởng lợi nhiều.
Báo cáo của Tổng cục Hải quan cho thấy trong 7 tháng đầu năm nay,
Xuất khẩu gạo Việt Nam vào Philippines đạt 1,46 triệu tấn.
Tăng gần 220% về khối lượng so với cùng kỳ năm ngoái.
Song với kim ngạch đạt gần 590 triệu đô la Mỹ.
Tuy tăng hơn 170% về giá trị, nhưng nếu tính ra giá xuất khẩu bình quân.
Thì đã giảm đến gần 15%, chỉ đạt gần 403 đô la Mỹ một tấn.
Điều này cho thấy hiệu quả không như kỳ vọng.
Giá trị tính trên đơn vị sản phẩm đã giảm so với cùng kỳ năm ngoái.
Giá xuất khẩu giảm đã ảnh hưởng phần nào đến giá lúa gạo nội địa trong những tháng qua.
Thưa quý vị, sau một năm áp dụng biện pháp chống bán phá giá.
Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương thông báo về việc tiếp nhận hồ sơ yêu cầu giả soát lần thứ nhất.
Biện pháp chống bán phá giá đối với một số mặt hàng thép mạ có xuất xứ Trung Quốc và Hàn Quốc nhập khẩu vào Việt Nam.
Theo đó, tới ngày 12 tháng 11 tới đây là được một năm áp dụng biện pháp chống bán phá giá.
Đối với một số mặt hàng thép mạ có xuất xứ từ Trung Quốc và Hàn Quốc.
Các bên liên quan có quyền nộp hồ sơ yêu cầu rà soát theo hướng dẫn.
Lập hồ sơ kèm đính kèm thông báo này.
Phạm vi đề nghị rà soát bao gồm hàng hóa thuộc đối tượng áp dụng biện pháp chống bán phá giá.
Biên độ bán phá giá đang áp dụng đối với một hoặc một số doanh nghiệp nước ngoài cụ thể.
Thiệt hại của ngành sản xuất trong nước.
Sau khi kết thúc thời hạn rà soát, căn cứ vào kết luận điều tra.
Cục Phòng vệ Thương mại sẽ kiến nghị Bộ trưởng Bộ Công Thương tiếp tục áp dụng biện pháp chống bán phá giá.
Theo quy định hiện hành, điều chỉnh biện pháp chống bán phá giá tương ứng với kết quả rà soát.
hoặc chấm dứt việc áp dụng biện pháp chống bán phá giá.
Sáng mai 16 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án.
Gian lận điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám.
Các bị cáo gồm Trần Xuân Yến, nguyên Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Lò Văn Huynh, nguyên trưởng phòng.
Khảo thí và Quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Nguyễn Thị Hồng Nga, chuyên viên Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Cầm Bun Sọn, nguyên Phó trưởng phòng chính trị Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Đặng Văn Thủy, nguyên Phó Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Tô Hiệu, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Đinh Hải Sơn, nguyên cán bộ công an tỉnh Sơn La.
Các bị cáo bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ với khung hình phạt từ 5 đến 10 năm.
Cùng bị truy tố về tội danh này là bị cáo Nguyễn Thanh Nhàn, nguyên Phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục.
Và bị cáo Đỗ Khắc Hưng, nguyên cán bộ công an tỉnh Sơn La với khung hình phạt từ 1 đến 5 năm tù.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La, các bị cáo trên đã cấu kết nhận thông tin của 44 thí sinh để tìm bài thi.
Sửa theo hướng nâng từ 2 đến 6,55.

Theo giấy triệu tập của Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La, ông Hoàng Tiến Đức, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Tuy không bị truy cứu trách nhiệm hình sự nhưng vẫn bị triệu tập đến phiên tòa với tư cách là nhân chứng trong vụ án.
Theo kế hoạch, phiên tòa xét xử vụ án này sẽ diễn ra trong 5 ngày.
Thông tin về vụ án nghiêm trọng xảy ra tại Thái Nguyên ngày 14 tháng 9 mà nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn.
Giữa những người thân trong gia đình dẫn đến xô xát khiến hai người trọng thương.
Và một người thiệt mạng.
Đại diện Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên cho biết hai người bị thương trong vụ trọng án này hiện vẫn đang được tích cực điều trị.
Theo các bác sĩ, hai nạn nhân Nguyễn Văn Thành sinh năm 1954 và Nguyễn Thành Vương sinh năm 1981.
Trú tại tổ 14 phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Nhập viện vào lúc 19 h 30 phút ngày 14 tháng 9 trong tình trạng đa chấn thương.
Sau khoảng 5 giờ phẫu thuật, hiện tại bệnh nhân Nguyễn Thành Vương đã ổn định.
Còn bệnh nhân Nguyễn Văn Thành vẫn đang được điều trị tích cực.
Trước đó, vào khoảng 18 h 30 phút ngày 14 tháng 9, ông Bùi Xuân Hồng, sinh năm 1954.
Trú tại tổ 2 phường Thịnh Đán, thành phố Thái Nguyên, đến nhà em gái là bà Bùi Thị Hà.
sinh năm 1959, trú tại tổ 14 phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên.
Để giải quyết mâu thuẫn giữa hai bên gia đình.
Trong lúc nói chuyện, hai bên xảy ra xô xát.
Ông Hồng lấy dao mang theo đâm trọng thương ba người trong gia đình bà Hà.
Gồm bà Hà.
Chồng bà Hà là ông Nguyễn Văn Thành và anh Nguyễn Thành Vương là con rể bà Hà.
Do vết thương quá nặng, bà Hạ đã tử vong.
Đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Vụ việc vẫn đang được lực lượng chức năng tích cực điều tra, làm rõ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ nay đến cuối năm 2000.
Khả năng mật độ bão hoạt động trên khu vực Biển Đông ở mức ít hơn trung bình nhiều năm.
Khoảng từ 3 đến 5 cơn bão, trong đó có khoảng 1 đến 3 cơn bão.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền Việt Nam.
Dự báo về khí tượng thủy văn và hải văn từ tháng 10 năm 2019 đến tháng 3 năm 2020.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định, từ nay đến cuối năm 2019.
Khả năng mật độ bão hoạt động trên khu vực Biển Đông ở mức ít hơn trung bình nhiều năm.
Khoảng 3 đến 5 cơn, trong đó có khoảng 1 đến 3 cơn ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta.
Trọng điểm là khu vực Trung Bộ và Nam Bộ.
Cần đề phòng khả năng xuất hiện những cơn bão mạnh và có quỹ đạo phức tạp.
Thời tiết chuyển mùa, tiếp tục đề phòng nguy cơ xuất hiện các hiện tượng.
Thời tiết nguy hiểm như rông, sét, lốc, mưa đá trên phạm vi toàn quốc.
Ngày hôm nay 15 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định kỷ luật.
Đối với ông Trần Đặng Đức, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang.
Về mặt chính quyền do có nhiều sai phạm nghiêm trọng và bị Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy.
Thi hành kỷ luật Đảng bằng hình thức cảnh cáo vào ngày 19 tháng 6 năm 2020.
Cụ thể, ông Đức đã trực tiếp bổ nhiệm, biệt phái hợp đồng nhiều cán bộ công chức viên chức.
Người lao động và để cấp dưới tuyển dụng, phân công, điều động công chức viên chức.
Tham mưu thực hiện công tác quy hoạch, kỷ luật đảng viên sai nguyên tắc, quy trình thủ tục.
Không đủ điều kiện tiêu chuẩn theo quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Bên cạnh đó, ông Trần Đặng Đức còn không tham mưu Ủy ban Nhân dân tỉnh bổ sung quy định.
Thời gian hoạt động khai thác cát đối với giấy phép đã cấp cho doanh nghiệp tư nhân Thái Bình.
Thực hiện quy định về kê khai công khai tài sản thu nhập không đúng quy định.
Giải trình về biến động tài sản, nguồn gốc tài sản không trung thực.
Những sai phạm khuyết điểm của ông Đức đã gây hậu quả nghiêm trọng đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật Đảng.
Thưa quý vị, thời gian qua nhiều phương tiện thông tin đại chúng đưa tin.
Một gia đình ở Đồng Nai cho 15 con lợn bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi ăn bã rượu.
Còn có tên gọi khác là hèm rượu.
Nhờ đó số lợn này đã khỏi bệnh, sau đó nhận định bã rượu có thể chữa được dịch tả lợn châu Phi.
Tuy nhiên, theo khẳng định của ngành chức năng, đây là thông tin sai lệch, không có cơ sở khoa học.
Ngành nông nghiệp Đồng Nai đã phối hợp cùng Chi cục Thú y vùng 6 tiến hành kiểm tra xác minh.
Cơ quan chức năng khẳng định đàn lợn 15 con của gia đình bà Đỗ Thị Nhung ở xã Quang Trung, huyện Thống Nhất.
Có một con bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Song con lợn bị dịch này có hàm lượng virus rất thấp, sau đó tự miễn nhiễm theo cơ chế tự nhiên của động vật.
Tài liệu nghiên cứu của Tổ chức Y tế Thế giới cho thấy, trong tự nhiên đã có những cá thể lợn bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
nhưng sau đó tự khỏi bệnh. Ngoài ra, do lượng virus thấp nên không đủ gây lây nhiễm cho những con lợn còn lại.
Để kiểm chứng điều này, cuối tháng 8 năm 2019, ngành chức năng đã đưa đến chuồng nuôi của bà Nhung 20 con lợn.
được lấy từ đàn lợn bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi, đồng thời đề nghị gia đình bà Nhung cho số lợn này ăn bã rượu.
Và chăm sóc như cách mà trước đó bà đã làm với đàn lợn của mình.
Tuy nhiên, toàn bộ số lợn này đều đã chết vì dịch tả lợn châu Phi.
Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Nghệ An cho biết thời gian vừa qua đã phát hiện 3 bệnh nhi có vi khuẩn ăn thịt người.
Theo đó, ba cháu bé bị sốt, sưng đau tuyến mang tai, gia đình nghi bị quay bị, điều trị ở nhà nhưng không đỡ nên chuyển lên bệnh viện.
Các bác sĩ đã cấy mủ xét nghiệm máu ba bệnh nhân nói trên thì phát hiện vi khuẩn ăn thịt người.
Bệnh có tên Whitmore, một căn bệnh truyền nhiễm cấp tính nguy hiểm.
Tại Hà Tĩnh mới đây cũng phát hiện một trường hợp bệnh nhân 61 tuổi bị mắc bệnh này.
Còn tại Bệnh viện Bạch Mai từ đầu năm đến nay cũng tiếp nhận tới 20 trường hợp.
Trong vòng một tháng qua đã có 4 ca tử vong, vi khuẩn ăn thịt người sống trong đất.
Con đường lây nhiễm chính của bệnh là qua tiếp xúc với các vết chảy xước trên da với đất hoặc nước có vi khuẩn.
Lây nhiễm qua đường hô hấp khi hít phải các hạt bụi đất có vi khuẩn.
Bệnh Whitmore có biểu hiện lâm sàng nhiễm trùng tại chỗ nhẹ hoặc nhiễm khuẩn huyết kịch phát gây tử vong nhanh chóng.
Thưa quý vị, Bộ Y tế vừa đưa ra khuyến cáo về việc không ít người dân còn chủ quan với dịch sốt xuất huyết.
Mặc dù hiện nay số ca mắc vẫn không ngừng gia tăng, số người tử vong cũng rất cao.
Thế nhưng một bộ phận không nhỏ người dân lại khá chủ quan trong phòng tránh bệnh.
Thậm chí không phân biệt được sốt xuất huyết với các bệnh khác. Đây ao dũng rồi nhiều, cũng muỗi cũng nhiều, đâu giữ nó được nguyên ngày được chị, cũng có muỗi chích. Nói chung là ngày nào cũng bị muỗi chích.
Người thì biết có rất nhiều muỗi quanh nhà, sẽ bị muỗi đốt nhưng không có biện pháp phòng tránh.
Người thì mù mờ về sốt xuất huyết.
Người thì thậm chí chưa nghe về.
Bệnh sốt xuất huyết là như thế nào?
Đợi đến khi bệnh trở nặng mới đi thăm khám.
Những sự chủ quan của một bộ phận người dân trong việc phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Hiện nay, số người mắc căn bệnh này đã không ngừng tăng cao trên cả nước.
Nếu không tự ý thức phòng bệnh thì sẽ khó tránh khỏi những hệ lụy khôn lường.
Tử vong sốt huyết là do chúng ta không phát hiện được.
Mà đến trễ mà chúng ta có những cái biến chứng nặng như sốc kéo dài. Thì.
Bản thân của từng gia đình chúng ta phải có ý thức là phát hiện sớm bị sốt xuất huyết.
Còn tại các cơ sở y tế, chúng tôi cũng sẽ cố gắng là phát hiện bệnh sớm.
Để cho có những cái xét nghiệm và đồng thời là có những cái hướng dẫn.
Để mà giúp cho người nhà biết được bệnh sớm.
Phần lớn người dân đều không phân biệt được bệnh sốt xuất huyết với các bệnh khác.
Thường nhầm lẫn với những triệu chứng của sốt siêu vi, sốt mò nên nhập viện khá muộn.
Một cái đặc điểm mà để mình nghĩ nhiều với sốt xuất huyết đó là một cái sốt mà khởi phát đột ngột.
Với tính chất là sốt cao.
Sốt cao là sốt trên 39, có thể 40 là ngoài 40 và liên tục.
Tuy nhiên thì sốt xuất huyết nó cũng có khả năng kèm những cái dấu hiệu chung của tình trạng nhiễm siêu vi.
Đó là bệnh nhân là mệt mỏi, là đau nhức cơ, có thể là có buồn ói nhẹ.
Thì sốt quy là nó cũng không có sốt cao, hoặc là có sốt cao thì không có sốt liên tục.
Như là đặc điểm của một cái sốt xuất huyết.
Việc phòng bệnh sốt xuất huyết không chỉ là trách nhiệm của riêng ngành y tế.
Hay chỉ là sự phối hợp của các ban ngành đoàn thể địa phương?
Đây chính là trách nhiệm của mỗi người dân, mỗi gia đình, mỗi cơ quan.
Ý thức ngay từ hôm nay để bảo vệ sức khỏe, phòng tránh những hậu quả đáng tiếc.
Thưa quý vị, năm 2019 trên thế giới ghi nhận nhiều dịch bệnh có diễn biến bất thường.
Như sởi đã quay trở lại tấn công nhiều nước châu Âu.
Việt Nam cũng ghi nhận số ca mắc sởi gia tăng liên tục và kéo dài sang tận mùa hè.
Trong khi sởi là bệnh của mùa đông xuân.
Mới đây nhất, tỉnh Đắk Lắk đã phải chủ động khống chế bệnh bạch hầu.
Sau khi xảy ra một ca tử vong, mặc dù căn bệnh này đã có vaccine phòng ngừa từ lâu.
Liệu rằng có sự bất thường trong diễn biến các dịch bệnh hay không?
Và làm sao để có thể kiểm soát, khống chế, không cho dịch bệnh bùng phát?
Mời quý vị và các bạn đến với phần trao đổi của biên tập viên Thúy Quỳnh.
Và khách mời của chương trình ngày hôm nay.
Tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái, Phó trưởng khoa Kiểm soát bệnh truyền nhiễm.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Xin mời biên tập viên Thúy Quỳnh.
Vâng, xin cảm ơn.
Và lời đầu tiên cũng xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Trước khi bước vào phần trò chuyện thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Cuối tháng 8 vừa qua, tại Đắk Lắk ghi nhận một bệnh nhi tử vong vì bệnh bạch hầu.
Và gần 30 người sau đó phải điều trị cách ly.
Ngoài ra, một số địa phương như thành phố Hồ Chí Minh, Phú Yên ghi nhận số ca mắc sởi gia tăng.
Riêng tại tỉnh Sơn La, dịch sởi tăng cao với gần 300 ca mắc chỉ trong vòng một tháng.
Mặc dù là bệnh mùa đông xuân nhưng những bệnh này lại đang kéo dài.
Và có dấu hiệu bùng phát vào mùa hè.
Và tuy đã có vaccine phòng ngừa, thế nhưng hiện nay nhiều địa phương có tỷ lệ tiêm chủng còn thấp.
Có nơi chỉ đạt 75 80%, đặc biệt ở vùng sâu vùng xa.
Trong khi tỷ lệ bao phủ tiêm vaccine cần thiết để tạo miễn dịch cộng đồng là 95%.
Điều này dẫn đến lỗ hổng trong tạo miễn dịch cộng đồng.
Và từ đó nhiều dịch bệnh có nguy cơ gia tăng ngay cả khi không phải mùa dịch theo thông lệ.
Vâng, thưa ông, điều đầu tiên mà tôi muốn hỏi đó là tại sao dịch bệnh lại có diễn biến bất thường như hiện nay?
Chúng ta phải nhìn nhận cái vấn đề này một cách logic hơn.
Nếu mà xét trên các cái bình diện toàn thế giới ấy, chúng ta có thể thấy rằng là liên tục trong cái thời gian gần đây.
Là các cái vụ dịch xảy ra ở các quốc gia, kể cả những quốc gia phát triển như Mỹ, như là Anh, Pháp, rồi kể cả Nhật.
Là những quốc gia rất là phát triển nếu mà so với chúng ta.
Tuy nhiên thì dịch bệnh vẫn đang bùng phát ở tại những quốc gia này, kể cả ở tại Đức hoặc là tại Nga.
Những cái vụ dịch sởi mà cỡ lớn đã được ghi nhận.
Như thế có nghĩa rằng là toàn bộ xung quanh chúng ta đều có dịch và kể cả những nước gần chúng ta nữa, Thái Lan, Philippines đều có dịch.
Tuy nhiên thì trong cái bối cảnh như thế, ở Việt Nam chúng ta lại vẫn có thể khống chế được dịch như thế này.
Ở một cái mức là chỉ những cái vụ dịch nhỏ lẻ tẻ, có thể cho thấy rằng là chất lượng của cái chương trình tiêm chủng mở rộng cho đến giờ phút này.
Chúng ta vẫn hoàn toàn có thể tin cậy được.
Với những cái nỗ lực trong thời gian vừa rồi đã có thể khống chế được dịch chỉ ở những cái quy mô rất nhỏ thôi.
Chứ không hề bùng phát thành những vụ dịch lớn.
Cho nên nếu mà xét trên bình diện như thế, chúng ta sẽ thấy rằng nó không phải bất thường.
Như ông vừa đề cập thì chúng ta đã có chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Thế nhưng mà trên thực tế thì vẫn còn nhiều địa phương chưa đạt tỷ lệ tiêm chủng yêu cầu.
Vậy thì phải chăng là chúng ta gặp khó khăn gì trong quá trình triển khai?
Có thể thấy rằng là thành tựu của tiêm chủng mở rộng là không thể chối cãi.
Trong vòng trên 30 năm vừa qua, chúng ta có thể nhìn thấy rằng là tỷ lệ bệnh đã giảm rất nhiều.
Có những cái bệnh mà chúng ta đã làm được một cái việc đấy là thanh toán.
Ví dụ như là bại liệt chúng ta đã thanh toán được, chúng ta đã loại trừ được uốn ván sơ sinh.
Và các cái bệnh khác cũng đều giữ ở cái mức rất là thấp.
Như thế có nghĩa rằng chương trình tiêm chủng mở rộng đã làm được cái công việc của họ.
Tuy nhiên thì như chúng ta cũng đã thấy, khi đã xảy ra dịch có nghĩa là có những cái lỗ hổng.
Và có những địa phương đang có những cái lỗ hổng như thế và tồn tại.
Những cái lỗ hổng đấy nó thể hiện cái gì?
Nó thể hiện rằng những cái khu vực đấy là những cái khu vực rất khó khăn.
Mà thực tế chúng tôi đã phát hiện ra những điều như thế.
Không thể tiếp cận được vào một số mùa nhất định, ví dụ mùa mưa là không tiếp cận được này.
Rồi đồng bào dân tộc, dân trí họ cũng có cũng thấp.
Họ cũng không nhận thức được cái tầm quan trọng của tiêm chủng.
Rồi thiếu cán bộ y tế.
Và tất cả tổng thể những cái khó khăn trong tiêm chủng như vậy đã dẫn đến những cái vùng.
Mà có thể nói rằng tỷ lệ tiêm chủng không hề được như chúng ta mong muốn.
Và đấy chính là cái lỗ hổng mà khi ca bệnh xâm nhập nó sẽ thành dịch.
Vậy thì theo ông là chúng ta cần những cái giải pháp như thế nào?
Để có thể khắc phục được tình trạng này?
Và cũng như là tăng cái tỷ lệ bao phủ tiêm chủng.
Như phần trên tôi cũng đã trình bày, nó có rất nhiều khó khăn.
Và trong số những khó khăn đó thì chúng ta thấy có những khó khăn là khách quan đem lại.
Có những khó khăn là chủ quan.
Thế thì ở đây chúng ta thấy rằng là để giải quyết cái bài toán về lỗ hổng miễn dịch.
Thì ngành y tế một mặt là sẽ tăng cường cái công tác tập huấn.
Làm sao để cho cán bộ của ngành.
Ngoài cái vấn đề tiêm chủng tốt thì phải có thêm.
Cái kỹ năng vận động tốt, tuyên truyền tốt, tức là kỹ năng truyền thông.
Làm sao để đưa được thông tin tối ưu đến với người dân.
Làm sao cho người dân nhận thức được đầy đủ về cái tầm quan trọng của tiêm chủng.
Cũng như là nhận thức được cái việc là phải đưa con đến cơ sở tiêm chủng.
Thì mới bảo vệ được con và bảo vệ được cộng đồng.
Nhưng đấy chỉ là cái cố gắng nỗ lực của ngành y tế, sẽ không bao giờ đủ.
Phải có một cái nỗ lực của toàn bộ hệ thống chính trị, đặc biệt là chính quyền.
Không phải là chỉ đơn thuần là trong các cái nghị quyết.
Trong các cái quyết định mà nó còn thể hiện cả những cái hỗ trợ về nhân lực.
Về vật lực, về tài chính.
Thì chỉ khi nào chúng ta có đầy đủ những cái hỗ trợ như vậy.
Thì chúng ta mới giải quyết được những vùng khó trong tiêm chủng.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, vaccine là phương pháp phòng bệnh chủ động nhất và hiệu quả nhất.
Nhờ vaccine mà nhiều dịch bệnh đã được khống chế thành công.
Giảm gánh nặng bệnh tật cho xã hội.
Việc tiêm chủng đầy đủ cho trẻ rất cần sự phối hợp giữa các bậc phụ huynh với các cơ quan chức năng.
Để giúp các em có được phát triển khỏe mạnh về thể chất và nâng cao miễn dịch cộng đồng.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin phép được kết thúc.